Hợp nhất hai đảng bộ khối cơ quan và đảng bộ khối các doanh nghiệp.
Hợp nhất Ban Tổ chức Tỉnh ủy với Sở Nội vụ.
Hợp nhất Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy và Thanh tra tỉnh.
Hợp nhất văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Sáp nhập trường Trung cấp Kinh tế Kỹ thuật tỉnh với trường cao đẳng nghề.
Theo đó đã giảm được 4 cơ quan ban sở ngành cấp tỉnh.
Giảm 2 cấp trưởng, 3 cấp phó.
Giảm 20 phòng với 15 trưởng phòng và 14 phó phòng.
Sau hơn một năm thực hiện mô hình hợp nhất.
Bên cạnh kết quả đạt được là tinh gọn bộ máy, đã bộc lộ một số hạn chế bất cập.
ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn mười tám
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang công bố thí điểm hợp nhất Ban tổ chức Tỉnh ủy.
Và Sở Nội vụ tỉnh Hà Giang thành một cơ quan có tên Ban Tổ chức Nội vụ.
Bộ máy được sắp xếp tinh gọn hơn.
Có 6 phòng chuyên môn và 18 lãnh đạo.
Giảm được 9 phòng và giảm 11 người so với trước.
Quy trình giải quyết công việc của ban được rút ngắn, bảo đảm đúng quy trình.
Thứ nhất là đối với ban tổ chức nội vụ thì hiện nay là.
Các cái công tác công việc tham mưu đề xuất cho cấp ủy.
Cũng như là tổ chức thực hiện là cơ quan chuyên môn của Ủy ban tỉnh.
Nó có sự đồng bộ với nhau.
Bởi vì tổ chức bộ máy xây dựng chính quyền nó gắn với xây dựng Đảng.
Thứ hai là quản lý cán bộ công chức.
Từ lãnh đạo cho đến viên chức.
Thì cũng là một cái cơ quan đầu mối.
Thực hiện thống nhất quản lý.
Thì đây nó rất là kịp thời.
Và cái phương thức hoạt động thì nó không có gì vướng.
Do đây là mô hình thí điểm.
Chưa có tiền lệ, quy định cụ thể.
Nên khi hoạt động ban tổ chức nội vụ tỉnh.
Phải sử dụng hai con dấu.
Văn bản tham mưu cho cấp ủy.
Đóng dấu ban tổ chức.
Văn bản thực hiện chức năng cơ quan chuyên môn.
Đóng dấu Sở Nội vụ.
Tình trạng này diễn ra tương tự với.
Ủy ban Kiểm tra Thanh tra tỉnh.
Tuy nhiên, đó chưa phải là bất cập lớn nhất.
Ủy ban kiểm tra do cấp ủy bầu.
Cơ quan bầu cử.
Và hoạt động theo quy định điều lệ Đảng.
Thanh tra bổ nhiệm theo quy định của nhà nước.
Và hoạt động theo luật thanh tra.
Về cơ chế hoạt động không thể đồng nhất.
Một khó khăn nữa.
Là hiện nay người làm công tác kiểm tra.
Không đủ các tiêu chí.
Tiêu chuẩn để bổ nhiệm thanh tra.
Hà Giang là một trong 10 tỉnh.
Thực hiện thí điểm hợp nhất ba văn phòng.
Đoàn đại biểu Quốc hội.
Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Hợp nhất cơ quan đã giảm hai cấp trưởng.
Các vị trí việc làm khác được giữ nguyên.
Nên khá thuận lợi, không ảnh hưởng xáo trộn nhiều.
Văn phòng hiện nay có chức năng.
Nhiệm vụ tham mưu giúp việc cho ba cơ quan.
Đoàn đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân, cơ quan lập pháp.
Cơ quan ban hành chính sách.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh, cơ quan thực thi chính sách. Cùng một cơ quan tham mưu.
Cho ba chức năng khác nhau thì đây là thật sự là cái khó khăn trở ngại nhất trong vấn đề tổ chức thực hiện mà lãnh đạo điều hành.
Của lãnh đạo tập thể lãnh đạo văn phòng.
Cũng như là cái sự khâu lối giữa các cơ quan chuyên môn.
Ngay trong một đơn vị.
Là có sự khác nhau.
Tôi nói rằng là nó có sự độc lập tương đối.
Về chuyên môn công tác tham mưu.
Vừa tham mưu xây dựng chính sách.
Vừa tham mưu thi hành chính sách.
Sau đó lại tiếp tục tham mưu giám sát.
Việc thi hành chính sách pháp luật.
Vừa đá bóng, vừa thổi còi.
Nên hoạt động của văn phòng thiếu sự khách quan.
Chất lượng và hiệu quả chưa cao. Chúng ta nên hợp nhất hai cơ quan đó là văn phòng của đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân là một. Thế còn văn phòng.
Tỉnh nó là cơ quan chuyên môn trực thuộc Ban nhân tỉnh theo quy định của luật thì nên để nó riêng. Thì hoạt động như thế thì đảm bảo được cái tính xuyên suốt và nó đảm bảo được cái vị trí chức năng của cái cơ quan tham mưu giúp việc này. Hà Giang đã có bước đi.
Cách làm táo bạo.
Bước đầu góp phần tích cực trong tinh gọn bộ máy.
Đồng thời thu nhận được những bài học kinh nghiệm.
Chỉ ra những vướng mắc khó khăn.
Cần tháo gỡ kịp thời.
Từ giờ đến cuối năm chuẩn bị cho đại hội.
Chúng tôi dự tính sẽ có một cái.
Sơ kết đánh giá.
Sau hơn một năm thực hiện cái mô hình này.
cái gì được chưa được để báo cáo với chú hương